Con người đã mong muốn tìm ra một loại chất liệu có khả năng tạo hình và giữ được hình dạng nguyên bản theo thời gian.
Ban đầu, người ta sử dụng những chất liệu sẵn có từ thiên nhiên như đất sét.
Sau này là những vật liệu ngày càng đa dạng hơn, chẳng hạn như đồng và thủy tinh.
Chất liệu nhân tạo hoàn toàn đầu tiên được phát minh đáp ứng những đặc tính trên là Bakelite.
Sản phẩm này được đặt theo tên chính nhà phát minh ra nó, Bakelite.
Leo Hendricks Baekeland sinh ngày 14 tháng 11 năm 1863 tại Bỉ, trong một gia đình có nghề đóng giày.
Ngay từ nhỏ, Baekeland đã tỏ ra quan tâm đến những môn khoa học tự nhiên.
Ông tốt nghiệp trường cao đẳng kỹ thuật với thành tích xuất sắc ở các môn hóa học, vật lý và kinh tế.
năm một nghìn tám trăm tám mươi bạc kỳ lên được trao học bạc kỳ lít
Baekeland được trao học bổng tại Đại học Ghent, nơi ông có điều kiện theo học ngành hóa học hữu cơ mà mình yêu thích.
Bên cạnh niềm đam mê về hóa học hữu cơ, Baekeland cũng quan tâm đến hóa học trong nhiếp ảnh, vốn còn rất sơ khai thời bấy giờ.
Năm 1884, Baekeland viết luận án tiến sĩ và giành số điểm xuất sắc.
Ông trở thành giáo sư hóa tại trường đại học Ghent khi mới 26 tuổi.
Cùng năm ấy, ông kết hôn và chuyển đến Mỹ sinh sống.
Tại đây ông tiếp tục tiến hành những nghiên cứu về hóa học nhiếp ảnh.
Baekeland đã phát minh ra giấy sang ảnh Velox, loại giấy ảnh cho phép dùng ánh sáng nhân tạo thay thế cho ánh sáng mặt trời.
Năm 1889, ông bán phát minh này cho Kodak với giá 750.000 đô la, số tiền lớn hơn gấp 10 lần so với mong muốn ban đầu của Baekeland.
Leo Henrik Baekeland sử dụng số tiền này để mua nhà và xây dựng một phòng thí nghiệm cho riêng mình tại New York.
Không còn gánh nặng về kinh tế, ông dành toàn bộ thời gian của mình cho công trình nghiên cứu về hóa học hữu cơ.
Giống như những nhà hóa học đầu thế kỷ 20, Baekeland nhận thấy tiềm năng của chất liệu cách điện với ngành công nghiệp điện.
Để kết nối thủy tinh và chuôi bóng đèn, người ta sử dụng shellac, loại nhiên liệu tự nhiên chiết xuất từ bọ cánh cứng Ấn Độ.
Quá trình chế tạo ra nhựa shellac rất cầu kỳ và mất thời gian. Vì vậy, giá thành của nó cũng không hề thấp.
bạc kỳ lên nghĩ đến phenol một chất hóa học có thể có những đặc tính phù hợp để sản xuất ra vật liệu cách điện nhân tạo
Một chất hóa học có thể có những đặc tính phù hợp để sản xuất ra vật liệu cách điện nhân tạo.
Ông quay sang nghiên cứu về phản ứng giữa phenol và formaldehyde.
Từ phản ứng đó, Baekeland thu được dung dịch với tính kết dính, có thể dùng làm keo hay vecni.
Với thành phần đầy đủ và nhiệt lượng phù hợp, phản ứng sẽ tạo ra hợp chất thể rắn, có khả năng cách điện, chịu nhiệt và không tan nhiều trong dung môi hữu cơ.
với thành phần đầy đủ và nhiệt lượng phù hợp phản ứng sẽ tạo ra hợp chất thể rắn có khả năng cách điện chịu nhiệt và không tan nhiều trong dung môi hữu cơ
bạc kỳ lên không phải là nhà hóa học duy nhất hồi đầu thế kỷ hai mươi mong muốn tìm ra chất liệu cách điện nhân tạo
Kỹ sư điện người Anh James Winsburn cũng đã thành công với nghiên cứu tương tự.
tuy nhiên năm một nghìn chín trăm linh bảy trong quá trình đăng ký bằng sáng chế
Trong quá trình đăng ký bằng sáng chế.
Winsburn bất ngờ được thông báo rằng.
Baekeland đã nhanh chân hơn ông chỉ một ngày.
Nhà hóa học người Mỹ gốc Bỉ đã đặt tên cho chất liệu nhân tạo đó.
Dựa theo tên mình là.

Baekeland tiếp tục tiến hành nghiên cứu những công trình của những nhà hóa học trước đó.
Bằng cách để những phân tử phenol và formaldehyde phản ứng với nhau theo tỷ lệ.

Bước đầu, ông đã thu được dung dịch polymer hòa tan.
Khi nung nóng, hợp chất này có thể đúc thành những vật thể có hình dạng khác nhau.
Sau khi nung những sản phẩm này trong bể áp suất, Baekeland đã tạo ra vật liệu thể rắn, chịu nhiệt.
Năm 1910, ông thành lập công ty Bakelite, kinh doanh sản phẩm nhựa nhân tạo này.
Cũng trong năm đó, nhà máy Bakelite bắt đầu đi vào hoạt động.
Trong Thế chiến thứ nhất, Bakelite được sử dụng trong quá trình sản xuất thuốc nổ, vỏ và cánh quạt máy bay.
Nhựa Bakelite ngày càng phổ biến rộng rãi và trở thành sản phẩm không thể thiếu của ngành công nghiệp.
Rất nhiều những vật dụng hàng ngày đều sử dụng đến loại nhựa tổng hợp Bakelite.
Chẳng hạn như chiếc điện thoại đen cổ điển này.
James Winsburn cũng bán phát minh loại nhựa này dưới cái tên Damat.
Tuy nhiên, Baekeland đã kiện Winsburn ra tòa vì vi phạm bản quyền.
Nhựa phenol ban đầu được sản xuất với mục đích tạo ra sản phẩm cách điện nhân tạo, thay thế cho nhựa Shellac tự nhiên với giá thành rất cao.
Tuy nhiên, cuối cùng Baekeland lại tìm ra loại nhựa tổng hợp đầu tiên trên thế giới.
Năm 1924, thời báo Times đã vinh danh Baekeland trên trang bìa cùng với bài ngợi ca phát minh của ông.
Nền công nghiệp ngày càng phát triển, kéo theo sự ra đời của máy móc thiết bị hiện đại.
Phần lớn những sản phẩm này đều được sản xuất với thành phần nhựa Bakelite.
Từ máy xấy tóc.
Đến đồng hồ.
Khó có thể tìm thấy thiết bị nào không sử dụng loại nhựa nhân tạo này.
Năm 1927, khi bản quyền phát minh Bakelite hết hạn.
Baekeland đối mặt với sự cạnh tranh mạnh mẽ từ những nhà sản xuất khác.
Ông nảy ra ý tưởng quảng bá cho sản phẩm của mình.
Trong đoạn quảng cáo, chiếc bút của hãng Parker sản xuất từ nhựa Bakelite rơi từ một tòa nhà chọc trời xuống đại lộ Fifth mà vẫn hoàn toàn nguyên vẹn.
Tại Đức, hàng loạt sản phẩm được sản xuất từ nhựa Bakelite, trong đó radio giá thành thấp rất được ưa chuộng.
Từ những nguyên liệu thô ban đầu cho đến thành phẩm cuối cùng hoàn toàn sử dụng nguyên vật liệu của Đức.
Hàng ngàn sản phẩm nhựa nhân tạo ra đời mỗi ngày.
Bên cạnh nhựa tổng hợp, công ty Bakelite còn tiếp tục cho ra đời sản phẩm sơn và keo.
Loại nhựa tổng hợp này cũng được sử dụng đối với những mặt hàng yêu cầu khả năng chịu nhiệt và chống thấm cao, chẳng hạn như trong quá trình sản xuất cánh quạt máy bay.
Cũng giống như các bộ phận khác của máy bay.
Cánh quạt phải liên tục tiếp xúc với điều kiện thời tiết khắc nghiệt.
Vì vậy, việc sản xuất đòi hỏi chất lượng rất nghiêm ngặt.
Vào cuối những năm 1930, rất nhiều loại nhựa mới ra đời như nhựa màu melamin hay nhựa Plascon cạnh tranh với Bakelite. Năm
1938, Baekeland bán công ty của mình và nghỉ hưu tại Florida.
Ông tiếp tục ứng dụng niềm đam mê hóa học trong cuộc sống thường ngày.
Baekeland nghiên cứu trồng những giống cây lạ, ngâm rượu và sản xuất ra loại bia của riêng mình.
Năm 1944, cha đẻ của nhựa tổng hợp qua đời ở tuổi 84.
Sau những năm 1950, nhựa Bakelite dần dần được thay thế bởi những chất liệu khác với những đặc tính đa dạng hơn.
Thế nhưng nó vẫn được ứng dụng trong một số sản phẩm cho đến tận ngày nay.
Các bộ phận bên trong bánh xe mài thép hay má phanh ô tô vẫn dùng Bakelite để kết nối.
Bakelite cũng được ứng dụng trong công nghệ vệ tinh thế kỷ.